Nằm trong khuôn khổ nhiệm vụ đặc thù năm 2018 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa qua, Viện Kỹ thuật Biển tiếp tục có chuyến khảo sát lấy mẫu nước tại vùng tứ giác Long Xuyên.
Gồm An Giang, Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Kết quả cho thấy nguồn nước bị ô nhiễm hữu cơ, ô nhiễm vi sinh có chiều hướng tăng lên.
Trong năm 2018, Viện Kỹ thuật Biển đã tiến hành lấy mẫu nước tại vùng tứ giác Long Xuyên 12 đợt.
Mỗi đợt 2 tháng, riêng đợt 11 ngày 1 tháng 6 năm 2018 vừa qua cho thấy chất lượng nước trong vùng tứ giác Long Xuyên.
Bị ô nhiễm hữu cơ do chịu sự tác động bởi chất thải sinh hoạt.
Tuy có những dấu hiệu tích cực biểu hiện ở việc nồng độ ô nhiễm đã có chiều hướng giảm.
Nhưng một số vị trí như điểm giao của kênh Vĩnh Tế và kênh Hà Giang, thành phố Rạch Giá.
Cuối kênh Rạch Giá Long Xuyên, kênh Hà Giang và kênh Rạch Giá Hà Tiên.
Có giá trị vượt ngưỡng cho phép do ảnh hưởng từ các hoạt động nuôi trồng thủy sản.
một loại thùng thùng như thế đó để mình xài nuống
Còn cái nước dưới sông mình sinh hoạt mình để nấu ăn được thôi.
Nó nhiễm nhiễm cũng phải chịu thôi chứ biết sao giờ.
Và mới đây trong lần lấy mẫu nước đợt 12 trung tuần tháng 6.
Kết quả cho thấy nguồn nước trong khu vực Tứ Giác Long Xuyên bị nhiễm vi sinh khá cao.
Ô nhiễm hữu cơ gia tăng trở lại.
Nhưng bên cạnh, kết quả cũng cho thấy độ mặn ở mức 0 phần nghìn.
Điều này cho thấy chất lượng nước tại các vị trí quan trắc.
Không còn bị nhiễm mặn, vùng xâm nhập mặn đã thu hẹp.
Về phía địa phương thì thứ nhất là tăng cường các công tác tuyên truyền cho người dân.
Về cái việc mà sử dụng cái nguồn nước nó hiệu quả, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Nội dung thứ hai nữa là quản lý tốt cái việc mà xây dựng các cái nhà trên sông Kinh Rạch.
Để hạn chế cái tình trạng ô nhiễm môi trường.
Cái thứ ba nữa, trong quá trình mà sản xuất nông nghiệp.
Việc mà trồng trọt sử dụng phân bón thuốc trừ sâu.
Thì cũng được hội nông dân của xã, ủy ban xã thì tuyên truyền để cho người dân hạn chế sử dụng.
Và cái quá trình chăn nuôi của các hộ dân thì cũng phải đảm bảo việc tuân thủ các cái quy định về môi trường.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng còn khuyến cáo thêm cho người dân.
Cần áp dụng các biện pháp diệt khuẩn nước thật kỹ trước khi dùng cho các mục đích sinh hoạt.
Và lấy vào các ao nuôi tôm.
Các thủy vực có độ mặn thấp cần hạn chế lấy nước.
Vào các ao nuôi, cần bổ sung thêm kali và maze để đảm bảo rằng tôm tăng trưởng bình thường và có tỷ lệ sống cao.